Lên kế hoạch mua ma túy, thuê biệt thự trong khu du lịch rồi thuê tiếp viên đến phục vụ.
Một nhóm nam nữ vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với công an phường 11 thành phố Đà Lạt đột kích bắt quả tang vào dạng sáng ngày 12 tháng 5.
Bất ngờ kiểm tra hai căn biệt thự trong khu du lịch Nam Hồ, phường 11 thành phố Đà Lạt.
Lực lượng chức năng phát hiện tại hai căn villa có 14 nam nữ đang bay lắc điên cuồng trong tiếng nhạc.
Trong căn villa 3.1, lực lượng công an xác định có 8 đối tượng đang sử dụng ketamin và thuốc lắc.
Trên đĩa vẫn còn vương vãi ma túy.
Tiếp tục kiểm tra, phát hiện có hai gói tinh thể và một bịch chứa nhiều mảnh vụn viên nén.
Làm việc với cơ quan công an, Trương Trung Nghĩa, trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt khai nhận.
Trước đó đưa cho Nguyễn Ngọc Thìn, chú tại huyện Lâm Hà 10 triệu đồng mua ma túy và thuê phòng để cả nhóm sử dụng.